Sáng nay ngày 9 tháng 9, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Hà Văn Thắm và các đồng phạm trong vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank tiếp tục với phần thẩm vấn.
Các luật sư đã tập trung thẩm vấn đoàn giám định Ngân hàng Nhà nước, đại diện Ngân hàng Nhà nước và đại diện Ocean Bank về căn cứ xác định thiệt hại khoản tiền cố ý làm trái 1.576 tỷ đồng.
Các luật sư đã đặt câu hỏi cho ông Đỗ Anh Quân, trưởng đoàn giám định Ngân hàng Nhà nước, xoay quanh quyết định thành lập đoàn giám định, mục đích, đối tượng, quá trình giám định, phân công nhiệm vụ, trách nhiệm của các giám định viên cũng như số tiền 1.576 tỷ đồng chi lãi ngoài có trái quy định của pháp luật hay không. Nếu có thiệt hại thì gây thiệt hại cho Ocean Bank là bao nhiêu?
Giải đáp những câu hỏi này, ông Đỗ Anh Quân cho biết, toàn bộ nội dung trưng cầu giám định, cơ quan giám định đã trả.
Lời chính xác, đầy đủ theo yêu cầu của cơ quan điều tra. Một số câu trả lời của ông Quân, luật sư cho rằng chưa thỏa đáng và ông Quân chưa thể là đại diện giám định của Ngân hàng Nhà nước tại phiên tòa. Vì vậy, nếu cần thiết, các luật sư sẽ đề nghị hội đồng xét xử triệu tập các giám định viên còn lại trong đoàn giám định của Ngân hàng Nhà nước.
Trả lời câu hỏi của luật sư về số tiền cố ý làm trái 1.576 tỷ đồng, bị cáo Hà Văn Thắm cho rằng cần làm rõ tên gọi của các loại tiền. Về vấn đề này, luật sư xác định.
Ocean Bank phải có trách nhiệm xác định thiệt hại, chứng minh hậu quả, chứ không phải dựa vào cáo trạng hay hành vi làm trái của các bị cáo. Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa cho rằng Ocean Bank cũng như nhiều tổ chức tín dụng khác phải hoạt động theo quy định của pháp luật, chứ không phải là một cái chợ cóc tự phát, thích mua hay thích bán tùy thích.